Nhằm bảo đảm an toàn giao thông dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2019.
Ngày 12 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ đã triển khai phương án phân luồng giao thông.
Dành riêng cho các xe không đi lễ hội và đi lễ hội.
Theo ông Trịnh Văn Trung, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Phú Thọ cho biết.
Đơn vị đã xây dựng kế hoạch, có phương án tổ chức phân luồng tại các khu vực có mật độ giao thông cao.
Hoặc khi xảy ra tình huống đột xuất tại khu vực diễn ra giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Kỷ Hợi 2019.
Thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao, Phú Ninh.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị vận tải hành khách thực hiện đúng quy định về giá cước.
Bảo đảm các điều kiện an toàn thiết bị và bố trí phương tiện vận tải tăng cường trên các tuyến trọng điểm.
Để phục vụ nhân dân đi lại thuận tiện an toàn.